Thưa quý vị, nghệ sĩ hay những người có tầm ảnh hưởng, tức là KOL, vi phạm pháp luật, trái thuần phong mỹ tục.
Gây ảnh hưởng không tốt đến xã hội sẽ bị hạn chế hoạt động phát sóng, biểu diễn, quảng cáo.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa thông qua quyết định 512 về việc cập nhật kế hoạch triển khai thực hiện.
Chiến lược phát triển lĩnh vực phát thanh truyền hình và thông tin điện tử giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn ba mươi.
Những biện pháp mạnh tay từ cơ quan quản lý nhà nước để thanh lọc môi trường mạng, môi trường văn hóa nghệ thuật.
Nhận được sự ủng hộ tán thành từ dư luận, bởi nghệ sĩ là danh xưng đáng trân trọng.
Và người nghệ sĩ phải có ý thức giữ gìn hình ảnh của mình, tuân thủ các quy định của pháp luật.
Và bộ quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ là những phân tích cụ thể hơn.
Về câu chuyện này với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Ủy viên Ban Thường vụ, Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Cụ thể, quy trình xử lý, hạn chế phát sóng biểu diễn quảng cáo đối với nghệ sĩ, KOLs.
Có hành vi vi phạm pháp luật, trái thuần phong mỹ tục, dự kiến hoàn thành vào tháng 10.
Trước đó năm 2021, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành quy tắc ứng xử của người hoạt động.
Trong lĩnh vực nghệ thuật, yêu cầu nghệ sĩ tuân thủ các quy định của pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Không được sáng tác, phổ biến, lưu hành, biểu diễn những tác phẩm có nội dung không phù hợp.
Với giá trị đạo đức, văn hóa truyền thống của dân tộc, gây tác động tiêu cực đến tư tưởng thẩm mỹ của công chúng.
Và thực tế thời gian qua có không ít những nghệ sĩ, người nổi tiếng có hành vi vi phạm.
Trong hoạt động biểu diễn, phát ngôn trên mạng xã hội.
Những hành vi như đưa tin sai sự thật, quảng cáo tiền ảo, mê tín, thổi phồng công dụng của thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Đã gây ảnh hưởng không tốt tới xã hội, đặc biệt là giới trẻ.
Sơn đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Cá nhân ông thì có quan điểm như thế nào về biện pháp xử lý mà Bộ Thông tin và Truyền thông đã đưa ra, hạn chế xuất hiện trên sóng truyền hình, sân khấu cũng như là trên mạng xã hội đối với những nghệ sĩ vi phạm pháp luật và có những hành vi lệch chuẩn ạ? Tôi đánh giá rất là cao cái quy định của Bộ Thông tin Truyền thông phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trong cái việc là chúng ta sẽ có những cái chế tài mạnh mẽ hơn đối với lại các cái nghệ sĩ.
Chúng ta biết được rằng là trong cái bối cảnh thị trường nghệ thuật phát triển rất là mạnh mẽ như ngày hôm nay.
Thì cái sự cạnh tranh quyết liệt trong nghệ thuật và cái sự phát triển của các phương tiện truyền thông mới.
Ra.
Tạo ra khá nhiều những cái rối loạn khác nhau trong cái thị trường nghệ thuật cũng như là cái hành vi của các nghệ sĩ.
Chúng ta không chỉ là đối mặt với lại các cái thách thức an ninh phi truyền thống nữa.
Mà chúng ta thực sự là đang đối mặt với lại những thách thức văn hóa phi truyền thống.
Và với những cái thách thức như thế này thì chúng ta cần phải có những cái hình thức xử lý.
Có các cái chế tài nó mạnh mẽ hơn.
Chúng ta đã ban hành các bộ quy tắc ứng xử trên không gian mạng.
Cũng như là ban hành bộ quy tắc ứng xử đối với lại những người hoạt động.
Trong lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn.
Mặc dù vậy thì cái việc mà chúng ta có các cái quy định chế tài mạnh mẽ hơn.
Thay vì chỉ là những cái việc là nâng cao nhận thức ấy.
Sẽ giúp cho chúng ta tạo ra một cái môi trường nghệ thuật lành mạnh hơn.
Giúp cho các nghệ sĩ ý thức nhiều hơn về cái trách nhiệm đạo đức của mình.
Đối với lại công chúng, đối với lại xã hội.
Và từ đó thì chúng ta không chỉ làm tốt hơn cái nhiệm vụ là xây dựng con người của chúng ta phát triển.
Mà còn giúp cho đất nước của chúng ta phát triển phồn vinh và hạnh phúc nữa.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Dư luận thì đặc biệt quan tâm và thể hiện sự ủng hộ đối với các cơ quan quản lý nhà nước.
Khi mà chúng ta đã đưa ra những cái biện pháp xử lý mạnh tay hơn.
Đối với những nghệ sĩ vi phạm pháp luật và có những cái hành vi mà tác động tiêu cực đến xã hội.
Nhưng mà nhiều ý kiến cũng cho rằng là cái quy trình xử lý sắp tới.
Thì cũng phải quy định rất là rõ ràng các điều khoản để xử lý đúng người, đúng việc.
Theo ông ạ, cần phải thực thi và có những cái chế tài cụ thể như thế nào?
Để đảm bảo các cái biện pháp xử lý thực sự hiệu quả khi mà chúng ta áp dụng vào trong thực tế ạ?
Khi mà chúng ta ban hành bất kỳ một quy định nào ấy.
Thì chúng ta cũng cần phải có những cái tính toán hết sức cẩn thận.
Đầu tiên là chúng ta phải có cái đánh giá tác động xã hội, tác động văn hóa.
Kể cả tác động về kinh tế nữa của một cái việc ban hành một cái quy định.
Và chúng ta cũng cần dựa trên một số những cái nguyên tắc mà chúng ta đã ban hành.
Ví dụ như tôi đánh giá cao.
Bộ quy tắc ứng xử trên không gian mạng của Bộ Thông tin Truyền thông.
Trong đó đề cao những cái yếu tố như là tôn trọng, trách nhiệm, lành mạnh và an toàn.
Thế thì những cái việc tôn trọng, trách nhiệm, lành mạnh và an toàn.
Cần phải được các nghệ sĩ thể hiện như thế nào trong cái hành động của họ, trong cái chia sẻ của họ.
Hay là chúng ta cũng cần cụ thể hóa hơn nữa.
Để cho chúng ta có được cái sự minh bạch, cái sự công bằng.
Và được nhìn nhận một cách thỏa đáng ở tất cả các bên liên quan.
Ví dụ như là với các hành vi vi phạm.
Pháp luật thì không nói làm gì, chúng ta đều có thể biết được.
Vì các hành vi đã được quy định trong các luật.
Nhưng với những các cái khái niệm nó còn khá là trừu tượng.
Như là thuần phong mỹ tục hay là những cái giá trị đạo đức.
Thì chúng ta cần phải xử lý nó, đưa ra những cái tiêu chí cụ thể như thế nào.
Để biết được rằng là hành vi như vậy là trái với lại thuần phong mỹ tục.
Thì những cái đó cần phải nằm ở trong cái bao quát.
Của Bộ Thông tin Truyền thông và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để từ đó.
Thì chúng ta ra được những cái quy định nó khả thi, nó thuyết phục.
Và nó sẽ giúp tạo điều kiện vừa là thúc đẩy cái sự phát triển văn hóa nghệ thuật của chúng ta.
Vừa tạo ra cái sức đề kháng để cho chúng ta chấn chỉnh những hoạt động.
Nó không thực sự tốt, nó trái với thuần phong mỹ tục.
Nó trái với lại những cái yếu tố liên quan đến đạo đức của dân tộc.
Bên cạnh sự mạnh tay của các cơ quan quản lý nhà nước.
Chính công chúng cũng đang nắm giữ quyền lực mềm.
Khi mà chúng ta tiếp nhận các cái sản phẩm văn hóa.
Và đòi hỏi nghệ sĩ cũng phải có trách nhiệm với xã hội.
Ít nhất là không gây ảnh hưởng tiêu cực.
Và cũng phải giữ gìn hình ảnh trước công chúng.
Về vấn đề này thì cần có cái sự nhìn nhận như thế nào thưa ông?
Sau rất nhiều những cái nỗ lực của chúng ta.
Thì dư luận xã hội đã có được một cái nhìn nhận nó đúng đắn hơn.
Tạo ra một cái áp lực lớn hơn đối với lại các văn nghệ sĩ.
Và như chúng ta biết đây thì các văn nghệ sĩ, những người nổi tiếng ấy.
Là họ sống.
Là nhờ vào công chúng.
Bây giờ những các cái lợi ích của họ.
Từ không gian mạng hay là những cái sản phẩm nghệ thuật ấy.
Thì đều đến từ cái việc là tham gia, mua vé, chia sẻ.
Rồi thì follow hay là like của công chúng cả.
Và khi mà thiếu đi những các cái nguồn lực đó.
Thiếu đi cái sự cổ vũ từ phía công chúng.
Và lại phải đối mặt với những áp lực.
Từ phía dư luận xã hội như vậy.
Thì chắc chắn là nghệ sĩ sẽ phải thay đổi cái nhận thức và hành vi của họ.
Để phù hợp hơn với lại dư luận xã hội.
Phù hợp hơn với việc là tạo ra những cái điều thiện, điều tích cực.
Trong môi trường xã hội để từ đó có được sự đánh giá cao từ phía công chúng.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa.
Tăng kiểm soát an ninh hàng không lên cấp độ 1 trong dịp nghỉ lễ.
Là thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách sau đây.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ra quyết định yêu cầu áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không.
Tăng cường cấp độ 1 từ ngày 29 tháng 4 đến hết ngày 3 tháng 5 tại các cảng hàng không, sân bay.
Nội Bài, Đà Nẵng, Tân Sơn Nhất, Phú Quốc, Cam Ranh và các cơ sở cung cấp dịch vụ đảm bảo hoạt.
Động bay tại khu vực các cảng hàng không. Đối với các cảng hàng không, cơ sở cung cấp dịch vụ bảo đảm.
Hoạt động bay, cơ sở cung cấp dịch vụ hàng không khác thì thực hiện tăng cường bảo đảm an ninh hàng.
Như cấp độ 1 nhưng không cần tăng cường quân số trực bổ sung 20%.
Đến tham quan nghỉ dưỡng để đảm bảo an toàn thực phẩm, công tác kiểm tra giám sát việc thực hiện các.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm tại các nhà hàng, quán ăn, cơ sở kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Thành phố được tăng cường. Thông qua hoạt động này nhằm kịp thời phát hiện những vi phạm và nâng cao.
Ý thức của người kinh doanh. Từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5, thành phố Đà Nẵng thực hiện.
Tháng hành động vệ sinh an toàn thực phẩm, trong đó chú trọng công tác kiểm tra giám sát tất cả nơi.
Cung cấp dịch vụ ăn uống, các điểm kinh doanh thực phẩm, đặc sản đã qua sơ chế, chế biến để hạn chế.
Tình trạng ngộ độc thực phẩm cho du khách và người dân. Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi đến các
Quận huyện, thành phố Thủ Đức và các đơn vị y tế về việc tăng cường triển khai tiêm vaccine phòng.
Covid 19, đồng thời triển khai các biện pháp truyền thông về vaccine phòng covid 19 cho người dân.
Một cách hiệu quả. Sở Y tế lưu ý đặc biệt phải vận động tiêm liều nhắc lại cho người 18 tuổi trở lên.
Ở các phường xã chưa đạt tỷ lệ mục tiêu tiêm chủng tối thiểu là 80% nhằm sử dụng hiệu quả nguồn vaccine.
Đã được phân bổ.
Các trung tâm y tế, trạm y tế, bệnh viện công lập có triển khai chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tiếp tục duy trì tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân tại đơn vị vào tất cả các ngày làm việc trong tuần.